Thưa quý vị, vào khoảng gần 15 giờ ngày hôm nay trên đường Hồ Chí Minh, đoạn qua huyện Chư Pưh, tỉnh Gia Lai đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông liên hoàn giữa ba ô tô khiến ba thành viên của câu lạc bộ Hoàng Anh Gia Lai tử vong tại chỗ.
Vào thời điểm trên, xe ô tô 5 chỗ của câu lạc bộ Hoàng Anh Gia Lai chở một bác sĩ, một trợ lý, huấn luyện viên và một tiền đạo chạy trên đường Hồ Chí Minh hướng từ tỉnh Đắk Lắk về Gia Lai.
Khi đến địa phận xã Ia Hú, huyện Chư Pư, xe ô tô này bất ngờ bị xe tải phía sau tông mạnh, đẩy dồn về một xe tải khác phía trước.
Tại hiện trường, xe ô tô 5 chỗ bị kẹp giữa hai xe tải bẹp rúm, hư hỏng nặng, bốn người trên xe ô tô con bị mắc kẹt. Tài xế xe tải phải cho xe lùi ra và cùng với người dân phá cửa đưa các nạn nhân ra ngoài.
Vụ tai nạn làm cho ba người trên xe ô tô của câu lạc bộ Hoàng Anh Gia Lai tử vong tại chỗ, một người bị thương nặng đang được đưa đi cấp cứu.
Ngay trong tối nay, Ban An toàn giao thông tỉnh Gia Lai cho biết lực lượng chức năng đã giải tỏa hiện trường, đưa các nạn nhân về công an huyện Chư Pưh, tỉnh Gia Lai để điều tra.
Cơ quan liên quan đã xét nghiệm nhanh chất ma túy và kiểm tra nồng độ cồn đối với tài xế Đinh Tiến Bình và tài xế Nguyễn Tấn Sơn.
Kết quả cả hai tài xế xe tải, xe ben đều âm tính với chất ma túy và không có nồng độ cồn.
Ngoài ra đối với tài xế xe ô tô con là anh Nguyễn Tú Sinh, tài xế trở thành viên câu lạc bộ bóng đá Hoàng Anh Gia Lai, nạn nhân hiện đã được đưa đi cấp cứu.
Đơn vị chức năng cũng đã kiểm tra nồng độ cồn thì xác định không có nồng độ cồn, kiểm tra chất ma túy thì chưa có kết quả.